Trong những ngày này, người dân vùng cao huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La đang tổ chức nhiều hoạt động du xuân đón Tết.
Bên cạnh những nét đặc trưng, các hoạt động trong Tết đã ngày càng phong phú và sinh động.
Sau một năm nỗ lực phấn đấu, khi Tết đến xuân về là dịp để những người dân họ hàng trong gia đình ông Hạng A Xê quây quần bên nhau.
Cùng dành cho nhau những lời chúc về một năm mới an lành.
Khác với trước kia, nhờ sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, kinh tế gia đình ông đã ngày một khá hơn.
Nhờ sự quan tâm của Đảng, Nhà nước về chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, Tết năm nay gia đình nào trong bản cũng ấm no hơn.
Bữa cơm cúng đầy đủ hơn, con cháu trong nhà có áo mới mặc. Giờ đây, Tết cũng văn minh hơn, không còn uống rượu nhiều, ăn Tết dài ngày nữa.
Bên cạnh việc ăn Tết theo truyền thống, nhiều xã vùng cao cũng đã tổ chức các hoạt động văn hóa, văn nghệ.
Thể thao cho nhân dân.
Đây được xem là điểm mới khi ngày hội đã trở thành nơi du xuân, gặp gỡ, nâng cao giá trị tinh thần cho người dân vào dịp xuân mới.
Qua đó tạo không khí phấn khởi trong nhân dân vui xuân đón Tết, đồng thời giữ gìn và phát huy bản sắc truyền thống văn hóa của dân tộc.
Trong năm nay thì bà con nhân dân là nhà nào cũng có Tết, mà Tết của mình là Tết ở vùng cao cho nên là Tết riêng.
Thì so với năm 2019.
Thì năm nay tổ chức là to hơn.
Đảng bộ và chính quyền của huyện luôn thường xuyên quan tâm đến việc phát triển kinh tế và văn hóa đối với bà con các dân tộc vùng cao.
Nhất là việc xây dựng nông thôn mới, đầu tư các cái tuyến đường vào từng bản một để mà nhân dân có cái điều kiện đi lại thuận lợi và giao thương hàng hóa.
Thì đời sống của bà con được nâng lên.
Trên dẻo cao, những ngày này đào rừng đã vươn mình khoe sắc thắm, niềm vui chào đón một mùa xuân mới lan tỏa khắp bản làng.
Một mùa xuân mới lại về, mang thêm nhiều niềm tin và hy vọng về một cuộc sống ấm no, hạnh phúc cho người dân.
trên dẻo cao những ngày này đào rừng đã vươn mình khoe sắc thấm niềm vui chào đón một mùa xuân mới lan tỏa khắp bản làng